Năm 2018 có gần 926.000 thí sinh đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia, tăng gần 7% so với năm 2017.
Nếu như năm 2017, số điểm 10 các môn thi đều tăng ở mức kỷ lục chưa từng có trong lịch sử thi cử.
Với 4.235 điểm 10 thì năm nay cả nước có 477 điểm 10 ở các môn thi.
Đáng chú ý là môn toán chỉ có 2 thí sinh đạt điểm 10, còn môn văn không có thí sinh nào đạt điểm tối đa.
Đây cũng chính là hai môn thi thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận về công tác ra đề thi năm nay.
Sau khi thí sinh đã hoàn thành xong bài thi của mình thì dư luận xã hội vẫn tiếp tục nóng lên với một số những nghi ngại.
Xung quanh vấn đề độ khó của đề thi cũng như mức độ yêu cầu đòi hỏi của đề thi đối với thí sinh năm nay liệu có quá khó hay là không?
Thậm chí một số ý kiến còn cho rằng nếu như có thí sinh nào đạt điểm tối đa cho môn toán kỳ.
Thì đó cũng chỉ là sự may rủi mà thôi.
Để tìm hiểu thêm về câu chuyện này thì sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố kết quả thi.
Chúng tôi đã tìm gặp một số thí sinh có được kết quả thi cao nhất của tỉnh Phú Thọ trong kỳ thi năm nay.
Hoàng Đức Thuận, học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, Phú Thọ là người duy nhất đạt điểm tuyệt đối môn toán, 10 điểm của tỉnh Phú Thọ.
Đây cũng là một trong những điểm 10 hiếm hoi môn toán của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Hoàng Đức Thuận, cậu bạn Hoàng Văn San, học sinh lớp 12 chuyên văn, trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, Phú Thọ, cũng chính là người đạt 9,75 điểm môn ngữ văn với bài thi được đánh giá là ấn tượng, sâu sắc, diễn đạt mạch lạc, thuyết phục, viết kín 8 trang giấy mà nét chữ của trang cuối cùng vẫn đẹp như trang đầu. Khi mà nhận đề thì em có.

hoàng đức thuận học sinh trường trung học phổ thông chuyên hùng vương phú thọ là người duy nhất đạt điểm tuyệt đối môn toán mười điểm của tỉnh phú thọ
hoàng đức thuận học sinh trường trung học phổ thông chuyên hùng vương phú thọ là người duy nhất đạt điểm tuyệt đối môn toán mười điểm của tỉnh phú thọ